Nga trở thành một đối tác giữ vai trò tích cực và quan trọng ở khu vực. Nga có truyền thống là một siêu cường với chính sách đối ngoại họ sẽ giữ cân bằng, nhưng sự va chạm, cạnh tranh với Mỹ tại Syria là sẽ không thể tránh khỏi, dù cả hai đã cùng có mục tiêu chung là chống khủng bố.
Nước Nga đã vững vàng vượt qua mọi thách thức của năm 2017, song để hướng tới một đất nước hiện đại hơn, thịnh vượng hơn và giàu mạnh hơn, nước Nga vẫn sẽ gặp không ít khó khăn.
Trước hết là do căng thẳng trong quan hệ với Mỹ và phương Tây.
Tuy nhiên, Tổng thống Putin đã tuyên bố nước Nga sẽ chỉ tiến lên phía trước và không bao giờ có thế lực nào có thể cản đường đất nước.
Trong chương trình hôm nay là sự có mặt của một người đã có rất nhiều năm gắn bó và nghiên cứu về nước Nga, nhà báo Nguyễn Đăng Phát, tổng biên tập tạp chí Bạch Dương. Thưa nhà báo Nguyễn Đăng Phát, chúng ta vừa cùng theo dõi một đoạn tổng hợp của chúng tôi về nước Nga của năm 2017 với rất nhiều những điểm nhấn đáng chú ý và những thành tựu cả đối nội cũng như là về ngoại giao. Vậy thì nhìn trong năm 2018 này thì nhà báo kỳ vọng cũng như là chờ đợi những cái điều gì đáng chú ý?
Năm nay ở Nga có rất nhiều vấn đề và nhiều sự kiện quan trọng. Sắp tới vào ngày 18 tháng 3 thì diễn ra cuộc bầu cử tổng thống.
Sau cuộc bầu cử tổng thống thì vòng chung kết giải vô địch bóng đá thế giới World Cup tại Nga từ giữa tháng 6 đến giữa tháng
Đây là một sự kiện bao nhiêu con mắt của thế giới sẽ hướng về nước Nga trong cái dịp đó, và chúng ta cũng thế, chúng ta cũng sẽ theo dõi World Cup ở Nga.
Rồi nước Nga trong năm nay nền kinh tế sẽ vận hành như thế nào trong những cái điều kiện mà vẫn bị cấm vận, vẫn bị thách thức, vẫn bị biến động trên thị trường nguyên liệu, nhiên liệu của thế giới.
Và có những cái vấn đề mà nó đã từ những năm vừa qua, chẳng hạn như quan hệ Nga phương Tây, Nga Mỹ rất căng thẳng, thì liệu năm 2018 này sẽ như thế nào?
Rồi cuộc khủng hoảng Ukraine, thỏa thuận Minsk giải quyết như thế nào, những cái vấn đề căng thẳng như thế, khó khăn trong thời gian như thế đã trải qua mấy năm.
Rồi thì năm vẫn đọng lại cho năm 2018 và liệu có những bước đi như thế nào? И вертолетами бросаюсь с флагами российской Theo tôi đấy những vấn đề có thể nói rất đáng quan tâm, rất đáng chú ý và cũng là cần phải theo dõi dài dài trong năm 2018 này.
Và tất cả những cái đó đều là những vấn đề, những cái sự kiện mà rất đáng quan tâm trong năm 2018 này.
Đó không chỉ là liên quan tới nước Nga mà còn liên quan tới cả cục diện địa chính trị của thế giới và của toàn cầu nữa.
Chúng ta sẽ cùng phân tích kỹ hơn về.
Cuộc bầu cử vào tháng 3 tới đây, dường như ở thời điểm này thì ông Putin không có đối thủ và nhiều người cho rằng là cái kết quả là sẽ không có nhiều bất ngờ.
Nhưng cái điều gì mà sẽ khiến người ta phải chú ý tới cái cuộc gặp gỡ?
Đúng là cả bên trong nước Nga cũng như ở bên ngoài nước Nga thì có nhiều nhận định là Tổng thống Putin sẽ tái đắc cử một nhiệm kỳ nữa.
Bản thân tôi, cá nhân tôi, theo nghiên cứu của tôi thì cũng hướng theo một cái dự đoán như thế.
Nhưng mà cuộc bầu cử tổng thống Nga sắp tới thì nó vẫn có những cái hấp dẫn của nó, những cái sự mà khiến cho dư luận phải chờ đợi.
Thứ nhất là toàn bộ cái tiến trình tranh cử nó sẽ như thế nào.
Năm 2012 ông Putin cũng là ưu thế và cũng đã đắc cử.
Nhưng mà năm ấy một cuộc tranh cử rất căng thẳng.
Và chúng ta cũng biết là ông Putin đã rơi nước mắt khi mà phát biểu lúc đắc cử.
Và phe đối lập hồi đấy là biểu tình thì mít tinh trên đường phố thì rất lớn.
Và cũng gây ra một cái sự căng thẳng và cũng có cái sự can thiệp của bên ngoài vào cuộc bầu cử ở Nga.
Năm nay như vậy diễn biến người ta cũng chờ đợi liệu phương Tây, nước ngoài.
Có can.
Thiệp vào cuộc bầu cử Nga hay không.
Bây giờ can thiệp bầu cử đang là cái mốt.
Phương Tây thì chỉ trích Nga, mà Nga cũng nói là phương Tây đang có những cái tính toán để can thiệp vào.
Thứ hai là bản thân cái tranh cử hiện nay cũng có những cái khác so với cuộc bầu cử trước.
Thứ nhất là luật cũng có nới lỏng.
Gọi là cái điều kiện để ra ứng cử tranh cử thì nó cũng đã dễ dàng hơn so với trước đây.
Không chặt như trước nữa.
Thứ hai là đã có những đổi mới rồi.
Bây giờ ví dụ Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Thì sau bao nhiêu nhiệm kỳ là ông thủ lĩnh, ông chủ tịch đảng đấy.
Gennady Zyuganov ứng cử.
Thì năm nay họ giới thiệu một ứng cử viên của đảng không phải người trong đảng. Какие-то санкции.
Mà là một cảm tình của Đảng thôi.
Một ứng cử viên, một nhà quản lý nông nghiệp của nước Nga.
Hoặc là năm nay cũng có đại diện của giới showbiz Nga.
Một hot girl, một nữ phóng viên truyền hình, MC truyền hình, Ksenia Sobchak.
Thì nó tạo ra những cái sống động, những cái sôi nổi trong quá trình tranh cử.
Còn hướng tới kết quả thì nhiều người dự đoán thế.
Nhưng cũng chưa hẳn là có thể là 100% như thế.
Mà vẫn phải tiếp tục theo dõi và chờ đợi một cái kết quả thật sự sau ngày 18 tháng 3. Vâng.
Nước Mỹ cách đây gần 2 năm thì đã có một sự bất ngờ rồi.
Chúng ta có thể là có thể có những cái sự bất ngờ nào đó, một cái sự thú vị nào đấy. Nước Nga cũng có thể có bất ngờ,
Những cái cuộc thăm dò gần đây cho thấy là ông Putin sẽ dễ dàng chiến thắng.
Thêm một nhiệm kỳ 6 năm đến hết năm 2024.
theo một khảo sát của trung tâm nevada hồi tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Thì tỷ lệ ủng hộ ông Putin.
Lên tới trên 80%. Tổng thống Putin đã tự nộp hồ sơ tranh cử nhiệm kỳ thứ tư của mình.
Và nhiều khả năng sẽ không có bất ngờ kết quả bầu cử.
Nhưng điều người ta quan tâm là đường hướng của nước Nga sẽ như thế nào trong thời gian tới.
Và sau đây sẽ là những sự kiện chính sẽ diễn ra đối với nội bộ của nền kinh tế Nga trong năm 2018 này.
Sự kiện chính trị trung tâm của nước Nga năm 2018 là cuộc bầu cử tổng thống và thành lập chính phủ mới.
Nhiệm vụ then chốt là bảo đảm kinh tế với tốc độ tăng trưởng trên 3.
Nhằm thực hiện cam kết làm cho hệ thống thuế trở nên minh bạch và mang tính dự báo.
Chính phủ Nga đã thông báo ưu tiên giảm thuế cho lĩnh vực sản xuất.
Theo đó, cả hai loại thuế bảo hiểm và thuế giá trị gia tăng được điều chỉnh cùng bằng 22.
Tháng 2 vừa qua, Quốc hội Mỹ ra dự thảo một danh sách đen mới.
Gồm các công dân Nga phải chịu các biện pháp trừng phạt cá nhân.
Ngoài ra, Washington còn dự định thảo luận mở rộng các biện pháp trừng phạt đối với nợ quốc gia của Nga.
Để đối phó với làn sóng rút vốn từ nước ngoài.
Bộ Tài chính Nga dự định thử phát hành một loại công cụ mới.
Là trái phiếu liên bang bằng đồng nhân dân tệ để thu hút nhà đầu tư Trung Quốc.
Bộ Tài chính Nga thông báo năm nay sẽ dùng nguồn thu bổ sung từ dầu khí.
Để mua ngoại tệ trên thị trường trong nước nếu giá dầu cao hơn 40 đô la một thùng.
Trong trường hợp giá dầu xuống dưới 40 đô la một thùng.
Bộ này sẽ can thiệp thị trường theo hướng ngược lại.
Tức là bán ngoại tệ và chuyển tiền thu được để bù đắp ngân sách.
Đây cũng được coi là một công cụ để ổn định tỷ giá đồng rúp trong năm vừa qua.
Ngoài ra, năm 2018, nước Nga cũng sẽ ban hành một loạt chính sách khác.
Như khuyến khích người giàu có hồi hương tài sản về nước Nga.
Tăng thuế tiêu dùng đối với nước ngoài, kiểm soát chặt chẽ hệ thống ngân hàng.
Và đặc biệt là các ngân hàng lớn.
Nhiều ý kiến cho rằng là đã sau gần 2 thập kỷ cầm quyền thì đến lúc này.
Nếu tiếp tục đắc cử thì ông Putin nhiều khả năng sẽ cần phải.
Tiếp tục tạo thêm những cái động lực mới cho những sự thay đổi.
Theo tôi nghĩ là với nhiệm kỳ mới, nếu như ông Putin đắc cử tổng thống.
Thì theo tôi nghĩ ông sẽ hướng vào những cái trọng tâm mới mà vừa qua cũng chưa thực hiện được.
Đấy là nâng cao đời sống của nhân dân Nga.
Thực sự mà nói thì dân Nga cũng sống tốt.
Nhưng mà ở đâu đó mức sống của nhiều người dân, nhiều bộ phận, nhiều nơi.
Cũng chưa thật sự là có chất lượng cao lắm.
Thứ hai, nền kinh tế phải chuyển đổi cơ cấu.
Không lệ thuộc hoàn toàn vào xuất khẩu dầu mỏ, xuất khẩu nhiên liệu, nguyên liệu.
Và đấy là một mục tiêu mà thực ra những nhiệm kỳ vừa qua.
Những nhà lãnh đạo Nga, nước Nga chưa thực hiện được thật tốt.
Thứ ba là trong điều kiện hiện nay thì vấn đề gọi là thay thế hàng nhập khẩu bị cấm vận đấy.
Thì nước Nga phải tìm cách tự sản xuất trong nước.
Hoặc tìm những cái nguồn thay thế cho những cái hàng nhập khẩu.
Vốn xuất phát từ thị trường của phương Tây hoặc thị trường khác.
Theo tôi nghĩ nước Nga có nhiều thách thức.
Ở bên ngoài và trong nước. Trong nước thì có thể có những biểu hiện của chủ nghĩa cực đoan.
Hoặc là đâu đấy vẫn có cái tư tưởng là có phần nào đấy hơi muốn ly khai.
Hay là có quyền tự chủ nhiều hơn ở một đâu đấy, ở một số địa phương Nga.
Thì nước Nga cũng phải giải quyết những cái vấn đề đấy để tạo thành một nước Nga thống nhất, đoàn kết.
Trước những cái thách thức rất lớn mà đặt ra cho nước Nga từ bên ngoài.
Cũng như từ nội tại của nước Nga.
Với những sự phân tích như vậy thì trong năm nay.
Những cái vấn đề đối nội chắc chắn sẽ nổi lên như là một cái ưu tiên.
Trong cái chính sách của Điện Kremlin.
Và vậy thì điều này sẽ ảnh hưởng như thế nào tới cái vị thế cũng như là cái tầm ảnh hưởng của Nga?
Trong các vấn đề quốc tế, rất nhiều những cái thắng lợi đối ngoại của nước Nga.
Trong những năm vừa qua mà họ đã đạt được.
Lãnh đạo Nga luôn luôn hướng tới cái sự hợp tác và cũng tìm kiếm những cái giải pháp để mà hợp tác.
Thực ra mà quan hệ căng thẳng thì căng thẳng nhưng vẫn có nhiều lĩnh vực hợp tác.
Thời gian vừa qua thì các nhà lãnh đạo của các cơ quan an ninh.
Và tình báo của Nga vừa sang thăm Mỹ có thể là một cách.
Bí mật, nhưng bí mật thì sau đấy cũng đã được công khai.
Tức là mặc dù bị cấm vận và những nhân vật đấy cũng trong danh sách bị Mỹ cấm vận.
Nhưng mà khi cần giải quyết các vấn đề chung thì họ hủy bỏ tạm thời những cái biện pháp cấm vận này.
Để cho các quan chức của Nga có thể sang thăm Mỹ.
Thảo luận về những vấn đề hợp tác mà đáp ứng lợi ích của Mỹ và của Nga chung.
Thì theo tôi nghĩ hợp tác vẫn là xu hướng.
Và lãnh đạo Nga của nhiệm kỳ mới vẫn tìm kiếm những cái khả năng hợp tác.
Để giải tỏa những căng thẳng.
Cùng giải quyết được nhiều vấn đề, chẳng hạn như vấn đề khủng bố là vấn đề chung.
Cần phải phối hợp giải quyết. Vấn đề Syria, vấn đề Ukraine thì sẽ tiếp tục được giải quyết.
Thì theo tôi cũng có hy vọng và cũng tin là nhiều mảng vấn đề cũng sẽ được giải quyết.
Và chúng ta cũng chờ đợi có những cái bước mà để giữa Nga, Mỹ, giữa Nga và phương Tây.
Cũng có những cái động thái mới để mà giảm bớt căng thẳng.
Thì cái đó có lợi cho tất cả các nước, cho khu vực và cho thế giới.
Chắc chắn là phần lớn các cái vấn đề.
Nóng hiện nay trên thế giới thì sẽ không thể thiếu vắng một cái vai trò rất lớn của nước Nga hiện nay.
Chúng ta cùng quay trở lại với một cái chủ đề cũng thu hút được nhiều sự quan tâm của cộng đồng thế giới.
Đó chính là 3 tháng sau cuộc bầu cử tổng thống thì nước Nga tiếp tục thu hút sự chú ý ở lĩnh vực thể thao.
Đó là vòng chung kết giải vô địch bóng đá thế giới World Cup tổ chức từ ngày 14 tháng 6 đến ngày 15 tháng 7.
Hàng chục tỷ đô la đã được nước chủ nhà Nga chi ra.
Đây được cho là một khoản tiền kỷ lục cho một vòng chung kết World Cup.
Và chắc chắn rằng đây sẽ là một trong những sự kiện quan trọng nhất được chính phủ Nga đặc biệt quan tâm. Vâng, thưa nhà báo Nguyễn Đăng Phát, World Cup là một sự kiện có lẽ là cả thế giới quan tâm. Nhưng với nước Nga là chủ nhà của cái sự kiện này trong năm nay thì sẽ có những cái điểm đặc biệt nào và những tạo ra những cơ hội và thách thức nào đối với nước Nga thưa? Trước hết tôi muốn nói là Nga thì cũng đã có rất nhiều kinh nghiệm.
Những cái giải thi đấu thể thao lớn. World Cup thì lần đầu tiên diễn ra ở Nga, nhưng mà Nga đã tổ chức đại hội Olympic mùa hè, mùa đông, là rất nhiều giải thể thao lớn của châu lục và của thế giới.
Thì lần này Nga tổ chức được đăng cai World Cup ấy, đấy cũng là một nghĩa vụ rất lớn của Nga để tổ chức cho tốt.
Đồng thời cũng là một cái cơ hội để Nga thể hiện mình có khả năng, và theo tôi nghĩ là Nga có khả năng.
Thì Nga muốn tổ chức một World Cup thành công ở nhiều khía cạnh.
Một là an toàn, hai là chất lượng chuyên môn cao.
Và tạo ra một cái mối quan tâm của người dân Nga hơn nữa đối với bóng đá.
Và Nga muốn thể hiện qua cái giải đấu này một cái hình ảnh nước Nga là cởi mở, hướng ra thế giới và hội nhập thế giới và quan hệ tốt với tất cả các nước trên thế giới.
Thì theo tôi, chúng ta cũng hy vọng là vòng chung kết không chỉ vui, không chỉ đẹp về bóng đá.
Mà nó sẽ an toàn, nó sẽ tạo cơ hội cho nước Nga.
Để hội nhập thế giới sâu hơn nữa, cởi mở hơn nữa và hướng tới vượt qua những cái thách thức mà đang đặt ra cho nước Nga.
Ví dụ như đang bị cấm vận, đang bị trừng phạt, vân vân.
Thì vòng chung kết sẽ để lại cái ấn tượng tốt cho nước Nga, cho thế giới, cho người hâm mộ.
Vâng, bởi vì thể thao cũng là một cái biểu tượng của hòa bình và hợp tác.
Chúng ta cùng hy vọng rằng điều đó sẽ là một cái ngày hội bóng đá hết sức thành công.
Đến nay thì Tổng thống Nga Putin đã có khoảng thời gian là 18 năm trên cương vị lãnh đạo nước Nga.
Và ông đã thực sự chứng tỏ được bản lĩnh cầm lái của mình trong giai đoạn mà nước Nga đối mặt với nhiều khó khăn.
Như giá dầu giảm và các lệnh trừng phạt của phương Tây.
Vẫn còn hơi sớm để khẳng định.
Song vào lúc này, nhiều ý kiến đều cho rằng nếu tiếp tục đắc cử thì Tổng thống Putin sẽ còn mang tới rất nhiều điều thú vị và bất ngờ đang chờ đợi.
Nhưng đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Và có lẽ là chúng ta sẽ còn rất nhiều điều để nói về nước Nga trong năm 2018 với các chương trình Nhìn từ Hà Nội.
Một lần nữa xin được cảm ơn nhà báo Nguyễn Đăng Phát đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi hôm nay.